hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày 21 tháng 4, cả nước đã có 126.829 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi. Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ hai đợt với tổng số hơn 2,3 triệu liều vaccine.
Công tác tiêm chủng cho trẻ trong độ tuổi này tiếp tục được đẩy mạnh với mục tiêu tiêm đến đâu an toàn đến đó.
Sau một tuần triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tính đến hết ngày 21 tháng 4, cả nước đã có 126.829 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ hai đợt với tổng số hơn 2,3 triệu liều vaccine.
Công tác tiêm chủng cho trẻ trong độ tuổi này tiếp tục được đẩy mạnh với mục tiêu tiêm đến đâu an toàn đến đó.
Kể từ ngày khởi động chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tại Quảng Ninh vào ngày 14 tháng 4.
Đến nay, có hàng chục địa phương trong cả nước đã lần lượt triển khai tiêm chủng cho trẻ ở lứa tuổi này.
Tại cuộc khảo sát trực tuyến mới đây.
Do Viện Chiến lược và Chính sách Y tế thực hiện đối với 415.000 phụ huynh có con dưới 12 tuổi.
Tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước cho thấy có tới 60,6% ý kiến đồng ý tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.
Đồng ý nếu yêu cầu bắt buộc, 29,1% cân nhắc và chỉ có 1,9% phụ huynh không đồng ý.
Trước băn khoăn của một số phụ huynh về việc có nên tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ trong lứa tuổi này hay không.
Các chuyên gia y tế cho biết.
Số liệu thống kê cho thấy trẻ em dưới 18 tuổi có ít nguy cơ tử vong do covid mười chín.
Và nếu mắc bệnh thì bệnh cũng thường nhẹ hơn so với các nhóm tuổi khác.
Tuy nhiên, vẫn có các trường hợp trẻ mắc COVID-19 tiến triển nguy kịch, thậm chí tử vong.
Bên cạnh đó, mặc dù Việt Nam đang kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Nhưng việc xuất hiện liên tục các biến thể mới vẫn có khả năng xảy ra.
Do đó để bảo vệ trẻ thì vaccine chính là chìa khóa hiệu quả nhất.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thành Nam, giám đốc Trung tâm Nhi khoa Bệnh viện Bạch Mai khẳng định.
Việc tiêm vaccine COVID-19 là vô cùng cần thiết để phòng bệnh cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đặc biệt những trẻ đã khỏi covid mười chín, trẻ có tiền sử bệnh tật, dị ứng, bệnh mạng tính.
Cũng nên được tiêm phòng như người lớn và trẻ lớn. Tuy nhiên, cần phải chú ý thận trọng.
Đối với những trẻ có bệnh lý mạng tính nên được tiêm.
Song một số trẻ đang có bệnh cấp tính.
Hoặc đợt cấp của bệnh mạng tính đang phải điều trị.
Thì nên trì hoãn tiêm sau và cần sự tư vấn của nhân viên y tế để được tiến hành tiêm ngay khi có thể.
Những trẻ này khi tiêm và sau tiêm nên được theo dõi sát sao tại cơ sở y tế.
Phụ huynh cũng cần phải theo dõi sát sao trẻ trong những ngày đầu sau tiêm.
Khi có bất kỳ dấu hiệu bất thường hoặc biểu hiện bệnh cũ nặng lên.
Cần phải đến bệnh viện khám và đánh giá ngay.
Ở những trẻ có tiền sử dị ứng thì cần được tư vấn.
Đánh giá của nhân viên y tế, đặc biệt là các bác sĩ nhi khoa.
Để có hướng dẫn cụ thể, đảm bảo quyền lợi được tiêm phòng cho các cháu.
Những trẻ đã khỏi covid mười chín vẫn nên được tiêm phòng.
Tuy nhiên, thời điểm phụ thuộc vào từng trường hợp.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, sau 3 tháng mắc COVID-19, trẻ nên được tiêm phòng.
Tuy nhiên, tùy tình trạng sức khỏe, yếu tố nguy cơ của trẻ có thể tiến hành sớm hơn.
Cần phải được tư vấn cụ thể của các nhân viên y tế trong từng trường hợp.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID tại Trung Quốc.
Nhà nước ta đang cố gắng quán triệt tình hình vượt biên trái phép, đảm bảo an toàn đời sống xã hội.
Trong khi đó, một bộ phận thiếu ý thức lại tiếp tay tổ chức cho người Trung Quốc.
Lưu trú trái phép tại Việt Nam, nguyên nhân là để trả ơn.
Ngày 21 tháng 4, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Tuyền Tiến.
Tuổi, ngụ tại tp hcm, 3 năm tù.
Nguyễn Sĩ Xuân Hiếu, 28 tuổi, ngụ tại Bắc Ninh.
Nguyễn Thanh Minh, 20 tuổi, ngụ tại tp hcm, cùng mức án 1 năm 6 tháng tù.
Về tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng, khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 3 năm 2021, nhận được tin báo có người Trung Quốc.
Lưu trú trái phép tại trung cư Sunshine City New thuộc phường Tân Hưng, quận 7.
Công an phường Tân Hưng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện 5 người Trung Quốc.
Đang ở tại đây.
Qua kiểm tra, những người này không xuất trình được thị thực nhập cảnh nên công an đã đưa về trụ sở.
Làm rõ và chuyển vụ việc đến cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hcm xử lý theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra, Nguyễn Thị Tuyền Tiến khai nhận từ năm 2014 đến cuối năm 2019.
Khi sang Trung Quốc kinh doanh, Tiến có quen người tên là Xiao Fan qua ứng dụng WeChat.
Đến tháng 3 năm 2021, Xiao.
Đến liên lạc với Tiến nhờ đón một số người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và tìm chỗ cho họ lưu trú.
Do trước đây có nhận sự giúp đỡ của Xiaofen nên Tiến đã nhận lời tổ chức cho những người Trung Quốc này.
Lưu trú trái phép để trả ơn cho Xiaofen.
Vào khoảng tháng 3 năm 2021, Tiến đã ba lần đón người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Rồi đưa về tầng hầm trung cư Sunshine City New.
Sau đó yêu cầu Nguyễn Thanh Minh và Nguyễn Sĩ Xuân Hiếu.
Đưa những người này lên hai căn hộ của trung cư, mua thức ăn, nước uống giúp.
Toàn bộ chi phí Tiến tự chi trả và không yêu cầu Xiaofan chi trả.
Hai bị cáo Minh và Hiếu được Tiến hứa sẽ giúp tìm việc làm và lo ăn ở.
Nên đã phụ giúp Tiến mà không cần trả công.
Cũng theo cáo trạng, 5 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép đã khai nhận.
Họ nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường biên giới phía Bắc vào ngày 13 tháng 3.

Sau đó di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh và được tiến đón và đưa về ở tại chung cư trên.
Cơ quan điều tra xác minh được họ chưa bị xử lý hành chính về hành vi nhập cảnh trái phép.
Hoặc trốn ở lại Việt Nam trái phép nên không đủ căn cứ xử lý hình sự.
Về tội vi phạm quy định về xuất nhập cảnh, ở lại Việt Nam trái phép.
Hội đồng xét xử nhận định những người Trung Quốc mà bị cáo cho lưu trú.
Là những người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để làm việc.
Không gây ảnh hưởng đến an ninh chính trị.
Và không làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Bị cáo Tiến có hoàn cảnh khó khăn, trực tiếp nuôi dưỡng 4 con nhỏ.
Trong đó có một con dưới 18 tháng tuổi.
Hai bị cáo Hiếu, Minh phạm tội lần đầu do cả nể và là người lệ thuộc.
Nên làm theo yêu cầu của bị cáo Tiến.
Hội đồng xét xử nhận thấy các bị cáo đều là người lao động.
Nhất thời phạm tội, có hoàn cảnh khó khăn và đều có hai tình tiết giảm nhẹ.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo mức án như trên.
Sau một thời gian ghi nhận các ca nhiễm Omicron.
Các nhà nghiên cứu đã chỉ ra triệu chứng phổ biến ở người mắc biến thể lây lan.
Với tốc độ chóng mặt này.
Không phải là ho, cũng không phải là sốt.
Đâu là triệu chứng phổ biến nhất hiện nay của Omicron?
Chúng ta hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Giáo sư Tim Spector, người đứng đầu ứng dụng nghiên cứu triệu chứng COVID-19 của Anh.
Chia sẻ các triệu chứng hay gặp nhất của bệnh nhân COVID-19.
Ông cho biết.
Không còn xuất hiện phổ biến như trước đây nữa.
Biểu hiện bệnh xuất hiện nhiều nhất là sổ mũi.
Ghi nhận ở 83% bệnh nhân COVID-19 vào thời điểm hiện tại.
Ngoài ra, người mắc COVID-19 còn bị hắt hơi, đau đầu, đau cơ, đau mắt và chán ăn.
Omicron là chủng virus SARS-CoV-2 nhẹ hơn.
Do đó tạo ra các triệu chứng không rõ ràng ở đa số bệnh nhân.
Đặc biệt là những người đã tiêm chủng.
Hầu hết mọi người có thể khỏi bệnh khi tự điều trị.
Và nghỉ ngơi tại nhà.
với các triệu chứng giống như cảm cúm trong vài ngày.
Một số người chỉ có một hoặc hai triệu chứng.
COVID-19 vẫn còn rất phổ biến ở Anh.
Nhưng số trường hợp đã giảm từ mức đỉnh lên tới 100.000 ca một ngày.
Xuống hơn 10 ca.
Thêm vào đó, số người phải nhập viện cũng không tăng lên.
Tiến sĩ Marie Ramsey, giám đốc chương trình y tế công cộng.
Tại Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh đánh giá.
Điều đáng khích lệ là số người nhập viện đã giảm trong tuần này.
Chúng tôi sẽ theo dõi chặt chẽ.

Nếu bạn có bất kỳ triệu chứng nào của nhiễm trùng đường hô hấp như sốt.
Hãy cố gắng ở nhà, hạn chế tiếp xúc với người khác.
Đặc biệt là những người cao tuổi hoặc dễ bị tổn thương.
Tiêm phòng vẫn cần thiết đối với tất cả các đối tượng đủ điều kiện.
Thông tin mới này về triệu chứng phổ biến của Omicron.
Có thể giúp người mắc COVID-19 phát hiện sớm biểu hiện đầu tiên.
Từ đó có những biện pháp chữa bệnh và tránh nguy cơ lây nhiễm.
Tắc đường và khói bụi dường như đã trở nên quen thuộc với người dân tại những thành phố lớn.
Nhưng có một điều vẫn còn nhiều người chưa biết đến.
Đó là mối liên hệ giữa khói bụi ô nhiễm với COVID-19.
Tiếp xúc với các vật chất gây ô nhiễm không khí.
Dù chỉ trong một thời gian ngắn.
Cũng có thể làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở những người trưởng thành trẻ tuổi.
Đây là kết quả nghiên cứu vừa công bố của các nhà khoa học thuộc Viện Karolinska Thụy Điển.
Qua đó bổ sung nghiên cứu về vấn.
Đề vai trò của chất lượng không khí trong đại dịch.
Và phản ánh cái giá sức khỏe mà con người phải trả do ô nhiễm.
Theo kết quả nghiên cứu.
Người trẻ hít phải một số khói bụi ô nhiễm do các phương tiện giao thông xả ra.
Sẽ có nguy cơ mắc COVID-19 cao hơn.
Nghiên cứu được thực hiện với 425 người được xác nhận mắc COVID-19.
Trong giai đoạn từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021.
Phần lớn ở độ tuổi 26.
Nhóm nghiên cứu đã đánh giá mối liên hệ giữa nguy cơ mắc COVID-19.
Và tình trạng tiếp xúc với khói bụi ô nhiễm trong vài ngày trước khi xét nghiệm PCR.
Nghiên cứu ước tính rằng mức độ tiếp xúc với bốn chất gây ô nhiễm.
Bao gồm NO2, carbon đen, bụi mịn PM10 và bụi mịn PM2.5.
Dựa theo địa chỉ nhà ở và đối chiếu với một nhóm tương đồng các điều kiện.
Từ một cơ sở dữ liệu theo dõi 4.000 người sinh sống ở Stockholm.
sinh từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Đến 1996 trong suốt thời gian sau đó.
Kết quả chỉ ra, việc tiếp xúc với các loại bụi PM10 và PM 2.
Trong 2 ngày trước khi thực hiện xét nghiệm pcr.
Có thể làm tăng nguy cơ xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nguy cơ dương tính cũng tăng nếu người đó tiếp xúc với carbon đen.
Một ngày trước khi làm xét nghiệm.
Tuy nhiên, nghiên cứu không tìm ra mối liên hệ giữa việc.
Hít phải khí NO2 và nguy cơ mắc COVID-19.
Nhưng mối liên hệ này cũng không chịu tác động bởi các yếu tố khác.
Như giới tính, thói quen hút thuốc, tình trạng thừa cân hay bệnh hen.
Theo giáo sư Eric Millen từ Viện Karolinska ở Stockholm.
Đồng thời là một tác giả của nghiên cứu.
Các yếu tố khiến nguy cơ nhiễm bệnh tăng ở mức độ vừa phải.
Có thể không quá gây chú ý.
Nhưng trong bối cảnh mọi người trên thế giới đều tiếp xúc.
Với khói bụi gây ô nhiễm thì dù ít hay nhiều.
Kết quả nghiên cứu trên sẽ có ý nghĩa.
Quan trọng về mặt sức khỏe cộng đồng.
Giáo sư Olena Gruzeva từ Viện Y học Môi trường.
Thuộc Viện Karolinska cũng cho rằng.
Kết quả trên tiếp tục khẳng định các nỗ lực cải thiện.
Chất lượng không khí sẽ mang lại những lợi ích tiềm năng.
Từ lâu, ô nhiễm không khí đã bị coi là tác nhân.
Dẫn tới các bệnh hô hấp như cúm.
Việc tiếp xúc lâu dài với không khí ô nhiễm.
Cũng được chứng minh là làm tăng nguy cơ mắc covid mười chín.
Các nghiên cứu trước đây từng chỉ ra.
Những khu vực có chất lượng không khí thấp.
Thường ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 hơn.
Đây là nghiên cứu đầu tiên khẳng định.
Việc tiếp xúc trong một thời gian ngắn.
Cũng làm tăng nguy cơ mắc covid mười chín.
Hiện các nhà nghiên cứu đang tiếp tục phân tích.
Mối liên hệ giữa khói bụi ô nhiễm.
Và các triệu chứng hậu COVID-19 ở người trẻ.
Tiếp tục bản tin với những thông tin về đại dịch.
Tại điểm nóng Trung Quốc.
Hồng Kông Trung Quốc đã mở cửa trở lại.
Các phòng tập thể dục, thẩm mỹ viện.
Công viên giải trí và rạp chiếu phim.
Lần đầu tiên sau hơn 4 tháng.
Hiện giới chức Hồng Kông đã nới lỏng.
Một số hạn chế phòng chống covid mười chín.
Được cho là nghiêm ngặt nhất trên thế giới.
Gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp tại đây.
Bên cạnh việc mở cửa trở lại.
Các cơ sở kinh doanh giải trí.
Giờ mở cửa của các nhà hàng phục vụ ăn uống.
Đã được kéo dài từ 18 h sang 22 h.
Những cuộc tụ tập nhóm đã được mở rộng.
Lên 4 người từ hai người trước đây.
Nhiều trường cũng đã nối lại.
Những lớp học trực tiếp sau nhiều tháng.
Thực hiện dạy học trực tuyến.
Việc nới lỏng diễn ra khi số ca nhiễm.
COVID-19 hàng ngày tại trung tâm tài chính toàn cầu này.
Đã giảm xuống dưới 1.000 ca trong 6 ngày qua.
Từ mức cao nhất là hơn 70 trường hợp.
Vào ngày 3 tháng 3.
Trong khi nhiều cư dân cảm thấy nhẹ nhõm.
Vì các quy định hạn chế được nới lỏng.
Hàng loạt doanh nghiệp đã phải đóng cửa.
Và hàng chục nghìn người đã rời khỏi thành phố.
Khi chính quyền Hồng Kông tái áp đặt.
Các biện pháp hạn chế vào tháng 1.
Sau lần đầu tiên thực hiện vào năm 2009.
Bên cạnh những lợi ích từ việc kiểm soát đại dịch.
Việc siết chặt phong tỏa tại Trung Quốc.
Cũng kéo theo những tình huống dở khóc dở cười.
Sau nhiều ngày mắc kẹt vì phong tỏa bất ngờ.
Trong tiệm cà phê internet tại Trịnh Châu, Trung Quốc.
Yu Lily đã chơi game nhiều tới mức được thăng cấp.
Jimu News đưa tin, 32 người đã phải cách ly.
Trong một quán cà phê internet.
Tại thành phố Quảng Châu, Trung Quốc.
Khi có ca nhiễm được phát hiện.
Ở tòa nhà bên cạnh vào ngày 8 tháng 4.
Sau 9 ngày mắc kẹt trong quán Honggi.
Cô gái tên là Julie Lee đã chơi game nhiều tới mức.
Cô được nâng cấp từ kim cương.
Lên cấp cao thủ Master.
Dù không phải là một game thủ chuyên nghiệp.
Mà chỉ là một người tới sử dụng.
Dịch vụ internet của quán.
Cô và cả nhóm đã cùng chơi game.
Và xếp ghế lại với nhau.
Để nằm ngủ khi quá mệt.
Vì nơi này không có cửa sổ.
Nên họ không biết bên ngoài là ngày hay đêm.
Chỉ mải mê chơi để giết thời gian.
Và ăn uống khi đói.
Họ chỉ để ý đến thời gian.
Vào khung giờ xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Vào khoảng 14 giờ đến 16 giờ mỗi ngày.
Trong số những người bị cách ly.
Có Zhang Chi, nam thanh niên 20 tuổi.
Anh đã vào quán 30 phút.
Trước khi nó bị phong tỏa.
Chỉ định tới để nói chuyện.
Với ba người bạn game thủ của mình.
Đang chơi ở đây.
Anh không ngờ rằng.
Mình lại rơi vào cảnh dở khóc dở cười.
Zhang cho biết.
Một số người đã cố gắng đặt đồ ăn.
Ở ngoài nhưng quá đắt.
Ít nhất 30 nhân dân tệ.
Tương đương 107.000 đồng cho một món.
Vì vậy cả nhóm đã tự thân vận động.
Với những đồ ăn khô.
Mà quán có sẵn.
Và những hộp cơm được đội kiểm dịch phát cho.
Anh cũng nhờ người nhà.
Mang quần áo và bàn chải đánh răng tới.
Suốt trong những ngày cách ly.
Anh và mọi người chỉ tắm rửa.
Trong nhà vệ sinh nhỏ của quán này.
Ngày 17 tháng 4.
Toàn bộ người mắc kẹt trong tiệm cà phê.
Internet đã được phép ra ngoài.
Thời gian cách ly, họ đã.
Mua và ăn hết số.
Mì ly và đồ ăn nhẹ của quán.
Câu chuyện của nhóm.
Lan truyền trên mạng với tiêu đề.
Hai người mắc kẹt trong quán game.
Vì phong tỏa đã thu hút hơn.
100 triệu lượt xem trên Weibo.
Nhiều người dùng mạng xã hội.
Cho rằng tiệm game có thể.
Là một nơi lý tưởng để cách ly.
Cuối cùng thì đây chính là cái cớ.
Để được cày game cả ngày lẫn đêm.
Một số dân mạng nói đùa.
Hai người có thể lập nên.
Đội tuyển thể thao điện tử để đi thi.
Những trường hợp mắc kẹt.
Trong quán ăn, trung tâm thương mại.
Hay là văn phòng vì phong tỏa.
Bất ngờ không hiếm ở Trung Quốc.
Trong bối cảnh nước này vẫn nỗ lực.
Thực hiện chính sách Zero Covid.
Các quan chức nhanh chóng phong tỏa.
Kiểm tra hàng loạt và hạn chế đi lại.
Với bất kỳ khu vực nào có ca nhiễm.
Sau khi Omicron với sức lây lan mạnh.
Đã khiến cho nhiều nước chật vật đối phó.
Thì Mỹ đang là nơi.
Được cho là ghi nhận sự gia tăng đột biến.
Số ca COVID-19 do biến thể này.
Biến chủng phụ mới.
BA.2.12.1 của Omicron.
Được cho là lây lan nhanh hơn.
BA2 khoảng 20.
Tuy nhiên chưa ghi nhận.
Sự khác biệt về độc lực.
So với các phiên bản trước của Omicron.
Ba 2121.
Là biến chủng phụ mới.
Tách ra từ BA2.
Theo Sở Y tế New York.
nơi phát hiện ra ba hai nghìn một trăm hai mươi một
121 đầu tiên vào tuần trước.
Nó có thể là nguyên nhân gây nên.
Sự gia tăng đột biến số ca covid mười chín.
Ở khu vực ngoại ô New York.
Trong những ngày gần đây.
BA.2.121 hiện đã chiếm hơn.
Một nửa số ca mắc covid mười chín.
Ở New York và New Jersey.
Theo thống kê tại các khu vực này.
Có khoảng 1 phần 5.
Các số ca mắc trên toàn nước Mỹ.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát.
Và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Tờ Daily Mail.
Trích dẫn báo cáo của CDC cho biết.
họ đã đưa ba hai nghìn một trăm hai mươi một
Mô hình ước tính tỷ lệ gần đây.
Của các biến chủng đang lưu hành.
Nhằm có hành động y tế công cộng kịp thời.
Động thái này gợi ý.
CDC sẽ giám sát nó.
Thường xuyên hơn vì đó có thể.
Là một mối đe dọa mới.
Làm gia tăng số ca mắc hàng ngày.
Hiện còn rất ít thông tin về biến chủng.
Vụ này. Nó được cho là có khả năng.
Lây lan nhanh hơn BA2.
Khoảng 27%. Tuy nhiên.
Con số này vẫn cần nghiên cứu thêm.
Không có bằng chứng nào cho thấy.
Sự khác biệt về độc lực, khả năng.
Gây bệnh nặng của BA2.
So với các phiên bản.
Trước đó. Nhưng theo nguyên tắc.
Chỉ cần có hoài nghi về.
Tốc độ lây lan nhanh hơn so với các dòng trước.
Cũng đủ để một biến chủng.
Biến chủng phụ được đưa vào.
Danh sách theo dõi chặt chẽ.
Hiện tại biến chủng phụ BA2.
Của Omicron vẫn đang chiếm.
Ưu thế tại Mỹ với 75.
Số trường hợp.
Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình.
Đại dịch thực tế đang diễn ra tại.
Trung Quốc và Mỹ. Covid-19.
Thực sự vẫn đang tiềm ẩn những nguy cơ.
Bùng phát bất cứ lúc nào. Do đó.
Việc duy trì những biện pháp phòng dịch.
Hợp lý trong bối cảnh bình thường mới.
Như hiện nay vẫn rất cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn.
Gặp lại vào các bản tin tiếp theo.